Ngày 10 tháng 10 tại Quảng Ninh đã diễn ra hội nghị chiêu thương, hội trợ thương mại du lịch quốc tế Việt Trung Móng Cái Đông Hưng năm 2000.
Với chủ đề mở rộng hợp tác phát triển bền vững, hội chợ sẽ đưa ra nhiều sáng kiến trong kết nối tiêu thụ sản phẩm.
Tạo cơ hội cho các doanh nghiệp mở rộng quan hệ hợp tác kinh tế quốc tế trong thời đại 4.0 hiện nay.
Năm nay hội chợ được tổ chức tại thành phố Móng Cái từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 12 với nhiều hoạt động phong phú hấp dẫn.
Hội chợ là một trong những chương trình hợp tác thiết thực hiệu quả có ý nghĩa quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển thương mại du lịch đầu tư của khu vực kinh tế năng động Móng Cái Việt Nam.
Đông Hưng Trung Quốc, phấn đấu hướng tới trở thành khu vực kiểu mẫu cho quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc.